các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các loại giấy tờ như bản sao khai sinh, hộ chiếu có ý nghĩa quan trọng đối với việc ổn định cư trú và làm việc hợp pháp của bà con ở sở tại.
Sau khi được cấp giấy tờ này, bà con sẽ có cơ sở để liên hệ với cơ quan chức năng sở tại để xin cấp lại giấy tờ cư trú, giấy phép lao động, kinh doanh.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan, Đại sứ quán đã tiếp nhận xử lý gần 150 bộ hồ sơ liên quan xin cấp lại hộ chiếu, giấy khai sinh.
Đối với những hộ chiếu do đại sứ quán cấp và còn đầy đủ thông tin hồ sơ lưu trữ, đại sứ quán sẽ in, cấp lại tại chỗ cho bà con.
Đối với những hồ sơ cấp ở cơ quan chức năng trong nước hoặc đơn vị lãnh sự nước khác, Đại sứ quán tiến hành tiếp nhận hồ sơ và sẽ trao đổi, phối hợp xác minh và sẽ trả kết quả trong thời gian nhanh nhất.
Tất cả các thủ tục hồ sơ đều được đại sứ quán giải quyết cấp lại miễn phí.
Tại buổi làm việc, Đại sứ quán cũng đã tiếp nhận các đề nghị của bà con liên quan cấp lại giấy tờ phía cơ quan chức năng Ba Lan.
Đại sứ quán sẽ thống kê, tập hợp và trao đổi với phía Ba Lan nhằm tạo điều kiện giải quyết cấp lại cho bà con, đảm bảo điều kiện sinh sống, làm việc hợp pháp của bà con ở địa bàn.
Đại sứ quán dự kiến sẽ tiếp tục mở thêm các buổi tiếp, giải quyết thủ tục lãnh sự cho bà con bị ảnh hưởng bởi vụ cháy trung tâm thương mại Mariwiska 44 trong những ngày tới.
Nhằm hỗ trợ tối đa, nhanh nhất giúp bà con ổn định lại cuộc sống, công việc sau sự cố.
Đám cháy lớn bùng phát sáng 12 tháng 5 tại trung tâm thương mại Madagascar 44, quận Bialoleka, thủ đô Warsaw, đã nhanh chóng lan ra toàn bộ khu vực này.
Lực lượng cứu hỏa được triển khai 10 phút sau khi nhận được thông báo.
Song do hàng hóa nhiều, trong đó có các mặt hàng may mặc kết hợp cùng thời tiết khô hanh nên lửa lan nhanh, gần như toàn bộ trung tâm thương mại bị tàn phá và hàng hóa bị thiêu rụi.
Sở cứu hỏa Warsaw cho hay hơn 80% trong tổng số 1.400 gian hàng ở trung tâm thương mại bốc cháy.
Đây là trung tâm thương mại bán lẻ lớn tại Ba Lan, trong đó có khoảng 1 phần 3 gian hàng là của người Việt Nam.
Nhiều người đã mất trắng cơ nghiệp trong sự việc.
Thưa quý vị, hỏa hoạn lớn bùng phát tại trung tâm mua sắm Marywilska ở thủ đô Warsaw, Ba Lan đã thiêu rụi nhiều gian hàng.
Nhớ lại khoảnh khắc hãi hùng ấy, hàng trăm người Việt kinh doanh nơi đây chỉ biết gào khóc khi phải bất lực chứng kiến tài sản.
Bỗng chốc tan thành mây khói.
Sáng 12 tháng 5, chị Nguyễn Trung, tiểu thương người Việt đau đớn cho biết.
Trắng tay rồi, hết sạch tiền rồi, giờ biết đi đâu về đâu.
Không chỉ riêng chị Trung, vụ hỏa hoạn tại khu chợ trung tâm thương mại này là thảm kịch với hàng nghìn hộ kinh doanh.
Trong đó đa số là người Việt ở Ba Lan.
Chị Trung vẫn chưa hết bàng hoàng nói.
Hiện tại không ai tin là mình đã mất trắng chỉ sau một đêm.
Được biết chị Trung có quầy hàng thời trang dành cho phụ nữ ở khu B của trung tâm thương mại.
Sáng sớm 12 tháng 5, khoảng hơn 3 giờ sáng theo giờ Ba Lan, chị Trung nhận được tin cả khu chợ bốc cháy.
Vợ chồng chị tá hỏa lao xe đến nơi thì bị chặn phía bên ngoài.
Họ cùng hàng trăm tiểu thương bất lực nhìn biển lửa nhấn chìm toàn bộ tài sản.
Chị Trung ngã quỵ, nhiều người Việt xung quanh cũng chỉ biết gào khóc.
Nhiều người nằm vật ra đường vì bất lực.
Chị Trung cho hay, chợ được trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy ở mỗi khu.
Có cửa chống cháy ngăn cách các khu.
Khi có báo cháy, cửa sẽ tự đóng lại.
Nóc trên tòa nhà sẽ mở cửa trời ra.
Chị vì thế chưa bao giờ tưởng tượng ra thảm họa này.
Rất nhiều người ngoài hàng hóa còn để tiền tại quầy nên thiệt hại rất nặng nề.
Mọi người hầu hết chỉ mua bảo hiểm cháy nổ một chiều hoặc mua với giá trị thấp.
Nên không rõ có được hỗ trợ gì hay không.
Chị Trần Hải cùng chồng sang Ba Lan sinh sống đã 20 năm.
Vụ hỏa hoạn trung tâm thương mại Madagascar 44 gần như biến mọi tài sản của họ thành tro bụi.
Theo chị Hải, từ sau dịch bệnh COVID-19, nhiều người Việt đã gặp khó khăn trong kinh doanh buôn bán.
Năm nay ai cũng hy vọng có chút khởi sắc nên tập trung vốn liếng làm ăn.
Thời điểm này nhiều người đổ rất nhiều tiền nhập hàng vì vào đầu vụ.
Vợ chồng chị Hải cũng mới nhập hàng từ thứ năm tuần trước.
Chị Hải buồn bã nói, vậy mà toàn bộ tiền hàng khoảng 200.000 zloty Ba Lan.
Tức là gần 1,3 tỷ đồng, cùng nhiều giấy tờ liên quan của gia đình chị đã bị thiêu rụi.
Cửa hàng nuôi sống cả nhà nên vợ chồng chị dồn hết vốn liếng vào đây.
Chị cũng mua bảo hiểm cháy nổ nhưng để trong quầy bị cháy, giờ không biết sẽ giải quyết ra sao.
Từ hôm xảy ra vụ việc, vợ chồng chị Phạm Thị Thục không thể chợp mắt vì cú sốc mất trắng tài sản.
Chị Thục ước tính tài sản thiệt hại trong vụ cháy là khoảng 300.000 đô la Mỹ, tương đương khoảng 7,5 tỷ đồng.
Chị Thục nói, vợ chồng chị sang đây làm ăn từ năm 2004, nhưng giờ chẳng còn gì trong tay.
Anh Hoàng quê Nghệ An cùng anh em có 4 cửa hàng nail chăm sóc móng tay móng chân.
Tại trung tâm thương mại này. Tuy nhiên, tất cả cũng bị cháy rụi sau trận hỏa hoạn.
Anh Hoàng thở dài nói về cửa hàng có 20 thợ làm nêu của mình.
Bây giờ chủ thì phá sản, thợ thì thất nghiệp. Anh chưa biết những ngày tới sẽ tính sao, thực sự rất buồn.
Theo người đàn ông quê Nghệ An, tại khu trung tâm này còn có khoảng 500 đến 600 thợ nêu người Việt.
Tất cả đều hoang mang không biết sẽ làm gì để mưu sinh nơi xứ người sau vụ hỏa hoạn.
Anh Hoàng nói, các quầy hàng là toàn bộ tài sản với nhiều người Việt.
Người Việt đi buôn bán.
Đi làm tại Ba Lan hầu hết đều để tiền tại quầy, nên khi cháy thì cả hàng hóa lẫn tiền cũng cháy hết.
Tính trung bình mỗi quầy tiền hàng rơi vào khoảng 1 đến 1,3 tỷ đồng.
Chưa tính đến tiền mua quầy và tiền người dân bỏ lại ở quầy bị cháy.
Có đồng hương cho biết bị mất cả chục tỷ, gần như không còn một xu dính túi sau vụ hỏa hoạn.
Anh và mọi người nóng lòng muốn biết nguyên nhân vụ cháy khiến toàn bộ cơ nghiệp bị thiêu rụi.
Sau vụ hỏa hoạn, chị Nguyễn Trung và nhiều người Việt cho biết đã nhận được thông báo hỏi thăm từ Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan.
Trong trường hợp người Việt bị mất giấy tờ sẽ được đại sứ quán hỗ trợ làm giấy tờ hộ chiếu.
Ngoài ra, nhiều hội đồng hương người Việt tại Ba Lan cũng bước đầu có những hoạt động hỗ trợ.
Trung tâm Mariwiska 44 có 1.400 gian hàng, trong đó có khoảng 1 phần 3 gian hàng của người Việt.
Đây là nơi làm ăn buôn bán của nhiều tiểu thương người Việt tại thủ đô Ba Lan như chị Thục, chị Hải hay chị Trung.
Ngoài quần áo, nhiều người buôn bán đồ gia dụng, mở các tiệm chăm sóc móng tay móng chân.
Vụ cháy bùng phát vào dạng sáng ngày 12 tháng 5.
Khoảng sau 10 phút từ khi nhận được còi báo động, đội cứu hỏa đầu tiên đã có mặt tại hiện trường.
Tuy nhiên do hàng hóa quá nhiều, trong đó có các mặt hàng may mặc và do thời tiết khô, ngọn lửa đã lan nhanh, gần như toàn bộ trung tâm thương mại đã bị lửa tàn phá.
Thông tin sơ bộ ban đầu cho thấy không có thiệt hại về người, song gần như toàn bộ tài sản đã bị thiêu rụi.
Giới chức gửi tin nhắn cảnh báo người dân địa phương về vụ hỏa hoạn và yêu cầu họ ở trong nhà, đóng cửa sổ đề phòng khói độc.
Ngày 12 tháng 5, Chủ tịch Hội Người Việt tại Ba Lan cho biết, toàn bộ khu trung tâm thương mại tại số 44 Madejska, thủ đô Warsaw của Ba Lan đã bị lửa thiêu rụi gần như hoàn toàn.
Hội người Việt Nam tại Ba Lan đang tích cực phối hợp với Đại sứ quán để nắm bắt thông tin, động viên thăm hỏi bà con có quầy hàng bị thiệt hại trong vụ cháy và vận động quyên góp hỗ trợ bước đầu.
Phút sáng ngày 15 tháng 5 theo giờ Ba Lan, tức 13 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam, sau hơn 3 ngày xảy ra vụ cháy kinh hoàng ở trung tâm mua sắm Marywilska, cộng đồng người Việt vẫn tiếp tục các hoạt động phát tặng đồ ăn, thực phẩm cho bà con bị ảnh hưởng.
Nhiều người rưng rưng nước mắt vì trong lúc hoạn nạn, khó khăn vẫn cảm nhận được tình thương của anh em đồng hương nơi đất khách quê người.
Những hoạt động hỗ trợ bà con người Việt là minh chứng cho câu nói, bàn tay chìa ra lúc hoạn nạn để giúp đỡ người khác là bàn tay ấm áp nhất.
Ông Hoàng Hữu Hùng, 55 tuổi, Phó Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Ba Lan cho biết, nhiều người có gian hàng bị cháy thường xuyên đến hiện trường để xem xét đánh giá tình hình.
Cũng theo ông Hùng, những người mới sang Ba Lan làm việc vài năm thường vay mượn tiền bạc để mở cửa hàng kinh doanh.
Biến cố xảy ra khiến họ tranh vênh không biết làm gì tiếp theo để sống và trả nợ.
Nhiều lao động tự do cũng rơi vào cảnh thất nghiệp, không có tiền gửi về quê cho gia đình.
Một số người có điều kiện đã tìm kiếm mặt bằng mới, triển khai hướng kinh doanh tiếp theo để duy trì cuộc sống.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, ông Hùng đã phát động Hội đồng hương Nghệ Tĩnh tại Ba Lan quyên góp ủng hộ bà con, không kể người Nghệ An, Hà Tĩnh.
Họ cùng nhau đi mua đồ ăn, lương thực, thực phẩm để đảm bảo bữa ăn cho người bị ảnh hưởng.
Trong phút chốc, nhiều người mất toàn bộ tài sản, việc làm, nên việc giúp đỡ hy vọng họ gắng gượng bắt đầu cuộc sống mới. Ngoài việc giúp đỡ lương thực, thực phẩm, mọi người.

Chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.